Thưa quý vị, tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng.
Khiến các cơ sở y tế đang gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị Covid-19 có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được 5 đến 10 tấn một ngày.
Chỉ đáp ứng khoảng 20 30 nhu cầu.
Còn tại một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5 ca f.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng đang tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị.
Ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ sớm có giải pháp hỗ trợ.
Vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.